Biển hoàn thành chuẩn nông thôn mới, tiếp tục duy trì và nâng chất các xã đã đạt nông thôn mới.
Giai đoạn 2016-2018, quyết tâm hoàn thành 6 trên 9 tiêu chí huyện nông thôn mới còn lại trong năm.